Sáng mai 16 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án gian lận.
điểm thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Các bị cáo gồm Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Lò Văn Huynh, nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Hồng Nga, chuyên viên Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Cầm Bun Sọn, nguyên Phó trưởng phòng chính trị Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Đặng Văn Thủy, nguyên Phó Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Tô Hiệu, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Đinh Hải Sơn, nguyên cán bộ công an tỉnh Sơn La.
Các bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ với khung hình phạt từ 5 đến 10 năm.
Cùng bị truy tố về tội danh này là bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn, nguyên Phó trưởng phòng khảo thí.
Và quản lý chất lượng giáo dục và bị cáo Đỗ Khắc Hưng, nguyên cán bộ công an tỉnh Sơn La với khung hình phạt từ 1 đến 5 năm tù.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La, các bị cáo trên đã cấu kết nhận thông tin của 44 thí sinh.
Để tìm bài thi, sửa theo hướng nâng từ 2 đến 6,55 điểm một thí sinh.
Theo giấy triệu tập của Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La, ông Hoàng Tiến Đức, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Tuy không bị truy cứu trách nhiệm hình sự nhưng vẫn bị triệu tập đến phiên tòa với tư cách là nhân chứng trong vụ án.
Theo kế hoạch, phiên tòa xét xử vụ án này sẽ diễn ra trong 5 ngày.